Trong lúc công tác điều tra đang hết sức khó khăn thì vào trưa muộn cùng ngày.
Lực lượng công an đã may mắn được một người dân cung cấp thông tin về hai số cuối của biển số xe gây tai nạn là 54.
Nhân chứng này khẳng định sau khi phát hiện tai nạn đã đuổi theo xe, yêu cầu lái xe dừng lại.
Nhưng gã lái xe này vẫn điên cuồng phóng xe bỏ chạy.
Để tránh nguy hiểm có thể xảy ra với người đi đường.
Nên nhân chứng này đã kịp nhớ được hai số cuối của biển số xe này.
Qua công tác rà soát của các cái đầu mối giao thông, nhân chứng thì nhân chứng họ khai không thường không chính xác hết.
Người thì chỉ nhớ được là màu xe, còn các cái loại như là số thứ tự ở trong xe là chúng tôi cũng rất là khó khăn để lắp ghép được.
Từ cái việc mà dựng các cái nhân chứng hiện trường dài ra, chúng tôi nếu mà cách đấy là tôi dựng được khoảng 2 km để hướng trốn chạy của xe.
Thì có cái nhân chứng họ nhớ được chính xác số đuôi.
họ nhớ được các nhân chứng hiện trường dài nếu cách đấy tôi nhớ được khoảng hai km để hướng trốn chạy của xe
Cũng sẽ photo lại một cái tờ photo bằng để kẹp vào cái hồ sơ đó.
Thế thì khi hỏi đến bằng thì nó bảo là bằng của cháu bị công an mới đi Lạng Sơn bị công an ta giữ.
Thế thì sau tôi hỏi ừ thôi giữ thì đưa chú xem cái biên bản.
Thì nó đưa xem biên bản mà lái xe vi phạm thì giữ bằng.
Thế thì thôi mình cũng tin tưởng vì lái xe đã bị giữ bằng rồi thì chả còn cái gì để mà nói nữa.
Trần Văn Bình chỉ có giấy phép lái xe hạng C và không thể điều khiển được xe ô tô đầu kéo.
Sơ mi rơ móc hoặc rơ móc.
Và Trần Bình đã dùng một hồ sơ giấy phép trúng tuyển giấy phép lái xe hạng C của Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng cấp.
Và điền thêm vào phía trước chữ C, chữ F thành hồ sơ trúng tuyển giấy phép lái xe hạng FC.
Và sau đó dùng hồ sơ giấy phép, hồ sơ trúng tuyển giấy phép lái xe này để đi xin việc và gặp ông Nguyễn Phong Trung để tiến hành xin việc.
Và ông Sung vì tin tưởng Bình đã.
Đã trúng tuyển giấy phép lái xe hạng FC và đã giao xe cho Bình.
Tuy nhiên, có lẽ đánh hơi được tội ác của mình có nguy cơ bị bại lộ.
Nên sau khi về cảng Đình Vũ trả hàng, Trần Văn Bình tiếp tục sử dụng chiếc xe container tìm đường bỏ trốn ngay trong đêm.
Trên đường chạy trốn đến khu vực ga Phú Thái, huyện Kim Thành, Hải Dương.
Bình đã bị tổ công tác do công.
Sau nhiều giờ đấu tranh, Bình thừa nhận mặc dù không có bằng.
Nhưng vẫn xin vào làm lái xe cho một doanh nghiệp vận tải trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
vào sáng ngày ba tháng mười bình được công ty hải phòng đón lỏng
Ty phân công điều khiển xe đầu kéo mang biển kiểm soát 16M.
Và rơ móc mang biển kiểm soát 16R 5054 từ cảng Đình Vũ, Hải Phòng đi Mạo Khê, Quảng Ninh chở hàng.
Do 3 ngày phải lái xe liên tục, không được nghỉ ngơi.
Khi đi trên tuyến Nguyễn Văn Linh đến cầu vượt Lạch Tray, Bình bắt đầu ngủ gật.
Đến nút giao thông đường vòng cầu Niệm, Bình tỉnh giấc cho xe dừng chờ đèn đỏ.
Khi xe qua nút giao thông chừng 100 m.
Thì Bình tiếp tục ngủ gật.
Đến trước cửa công ty điện cơ Hải Phòng, do vẫn đang ngủ gật, không quan sát.
Nên Bình đã đâm vào chiếc xe máy của chị Hạnh đang điều khiển đi cùng chiều.
Giật mình tỉnh giấc, Bình cho xe chạy chậm lại, nhìn qua gương chiếu hậu, thấy nạn nhân đã chết.
Nhưng Bình vẫn đánh ga cho xe tiếp tục hành trình như chưa hề có gì xảy ra.
Sau khi gây tai nạn, Bình vẫn lái xe đến Mạo Khê bốc hàng.
Xong xuôi, hắn lại lái xe quay lại cảng Đình Vũ để trả hàng.
Tại đây, hắn còn vờ hỏi đồng nghiệp về vụ tai nạn giao thông do chính mình gây ra.
Đấy là lần vi phạm đầu tiên.
Cho nên là tôi rất là sợ và tôi cũng không biết là xoay sở như thế nào.
Thì lúc đấy.
Trong đầu tôi chỉ có nghĩ là như thế thôi.
Vụ tai nạn xảy ra rồi thì tôi đã có nghe ngóng thông tin.
Thì nhưng mà không ai biết gì cả. Tôi hỏi.
Mấy người bạn đi qua đấy thì cũng không biết.
Cho nên là tôi cũng không nghĩ là vụ việc xảy ra nặng như này.
Tước đi sinh mạng của người khác chỉ vì sự tắc trách.
Để giờ đây bị đối mặt với bản án 4 năm tù cho tội lỗi của mình.
Tại trại giam Ngọc Lý.
Sự ân hận không ngừng giằng xé tâm can của Bình.
Và có lẽ sẽ chẳng bao giờ có hình phạt nào tương xứng.
Với tội làm mất đi mạng sống của thai phụ.
Giờ đây, khi đối diện với tòa án lương tâm mỗi ngày.
Bình vẫn luôn canh cánh một lời xin lỗi muộn màng đến với gia đình của nạn nhân.
Xin một sự tha thứ cho lỗi lầm của mình đã gây ra.
Tôi rất ân hận.
Khi lúc đó đã.
Không dừng lại để giúp người gặp nạn.
Mà đã bỏ chạy.
Nhân đây thì tôi mong.
Là người nhà của nạn nhân.
Biết như này, biết.
Theo dõi chương trình này.
Tôi mong gia đình họ sẽ tha thứ cho tôi.
Trên địa bàn thành phố.
Từ đầu năm đến nay.
Xảy ra 14 vụ làm 14 người chết và 6 người bị thương.
Trong tổng số 17 vụ tai nạn giao thông kể trên.
Có tới 12 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và 2 vụ rất nghiêm trọng.
Trước thực trạng trên.
Kế hoạch 93 tăng cường xử lý các vi phạm liên quan đến xe khách, xe tải, xe taxi.
Và xe container từ nay đến cuối năm.
Đang được phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt triển khai mạnh mẽ.
Với mong muốn và quyết tâm.
Giảm thiểu tai nạn liên quan đến loại phương tiện này.
Theo thống kê sơ bộ của Bộ Giao thông Vận tải.
trong chín tháng đầu năm hai nghìn mười ba
Trên cả nước đã xảy ra 21.800 vụ tai nạn giao thông.
Khiến hơn 7.000 người chết và hàng chục nghìn người bị thương.
Mặc dù số vụ tai nạn giao thông đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng đáng báo động số người chết lại tăng.
Điều này đồng nghĩa với sự gia tăng các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nguyên nhân được các cơ quan chức năng đưa ra là do các tháng đầu năm.
Xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe chở khách.
Xe tải hạng nặng và xe container.
Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe container xảy ra ở các tuyến quốc lộ.
Các tuyến đường vành đai quanh thành phố.
Chiếm tỷ lệ cao trong tổng số vụ tai nạn giao thông.

Thì số vụ tai nạn giao thông có giảm cả ba mặt nhưng mà vẫn ở mức cao.
Nhiều lái xe điều khiển với tốc độ cao, không làm chủ tốc độ, chưa hết hiện nay quy định lái xe container được chạy từ 80 km trên giờ ở một số tuyến quốc lộ đã không còn phù hợp.
Với vận tốc lớn, xe siêu trường, siêu trọng, đến khi xảy ra tình huống bất ngờ, lái xe rất khó xử lý.
Mặc dù đã tăng cường lực lượng tuần lưu, song nỗi lo về tai nạn giao thông do xe container gây ra vẫn thường trực đối với cảnh sát giao thông.
mặc dù đã tăng cường lực lượng tuần lưu song nỗi lo về tai nạn giao thông do xe container gây ra vẫn thường trực đối với cảnh sát giao thông do xe container gây ra vẫn thường trực đối với cảnh sát giao thông
mặc dù đã tăng cường lực lượng tuần lưu song nỗi lo về tai nạn giao thông do xe container gây ra vẫn thường trực đối với cảnh sát giao thông